Chịu thua với tỷ số 1-2. Vòng chung kết U23 châu Á 2018 sẽ được diễn ra từ ngày 9 đến ngày 27 tháng 1 năm sau tại 4 thành phố ở Trung Quốc là Thường Châu, Côn Sơn, Giang Âm và Thường Thực.
Các đội sẽ thi đấu vòng tròn một lượt trong bảng để chọn ra hai đội có thành tích tốt nhất giành vé vào vòng tứ kết.
Tại vòng chung kết U23 châu Á 2016, U23 Việt Nam dưới thời của Toshiya Miura đã bị loại từ vòng bảng khi để thua cả 3 trận. Tiếp tục bản tin sẽ là.
Có chiến thắng đầu tiên ở bảng trắng WTA Finals ở mùa giải năm nay. Chuyển sang những diễn biến bóng đá quốc tế. Rạng sáng mai, Tottenham Hotspur sẽ có cuộc tiếp đón West Ham tại League Cup. Chiến thắng 4-1 hồi cuối tuần vừa rồi tại giải Ngoại hạng Anh giúp thầy trò Mauricio Pochettino tự tin tiếp đón đối thủ cùng thành phố.
Trải qua 9 trận đã đấu tại đấu trường quốc nội, Gà trống hiện đang xếp thứ 3 trên bảng xếp hạng, bằng điểm với đội đứng ngay trên là Manchester United nhưng kém về chỉ số phụ.
Còn nếu tính riêng thành tích trên sân nhà Wembley, Spurs đã có tới 7 chiến thắng và chỉ thua đúng một trận.
Rõ ràng, phong độ của đội chủ nhà đang rất tốt và điều này khiến huấn luyện viên Pochettino tự tin.
Cất những trụ cột quan trọng trên băng ghế dự bị. Chúng tôi sắp bước vào trận chiến quan trọng. West Ham luôn mang tới sự khó chịu cho mọi đối thủ của họ.
Chúng tôi đang có một số vấn đề về lực lượng. Harry Kane đang tỏ ra quá tải, cậu ấy cần nghỉ ngơi.
Nhiều cầu thủ Tottenham đang thi đấu quá sức, tôi sẽ dành nhiều cơ hội cho các nhân tố trẻ.
Harry Kane đã không thể thi đấu trọn vẹn trong trận đại thắng Liverpool cuối tuần qua.
Mặc dù vậy, chân sút người Anh được thông báo vẫn rất khỏe mạnh.
Nhưng chắc chắn huấn luyện viên Pochettino không muốn mạo hiểm.
Để chân sút tốt nhất của mình ra sân ở trận đấu tới.
Chứng kiến phong độ ấn tượng của tiền vệ Jack Wilshere thời gian vừa qua.
Ban lãnh đạo của câu lạc bộ Arsenal đã xem xét nghiêm túc việc gia hợp đồng với cầu thủ 25 tuổi.
Thông tin trên được nhiều tờ báo hàng đầu xứ sương mù đăng tải vào hôm qua.
Được biết, hợp đồng hiện tại của Wilshere với đội chủ sân Emirates sẽ hết hạn vào mùa hè năm sau.
Điều này đồng nghĩa với việc tiền vệ sinh năm 1992.
Có thể tự do đàm phán với bất kỳ đội bóng nào kể từ tháng 1 tới đây.
Mùa hè vừa qua, nhiều tin đồn cho rằng Wilshere sẽ rời Arsenal để cập bến West Ham.
Đội bóng dành sự quan tâm đặc biệt tới ngôi sao người Anh.
Tuy nhiên cuối cùng thì Wilshere đã chọn ở lại thay vì ra đi như đồn đoán.
Ngoài West Ham, một loạt câu lạc bộ như Everton, Roma, AC Milan cũng thể hiện sự quan tâm đến Wilshere.
Ngoài ra, Chelsea và Manchester City cũng rất muốn chiêu mộ tiền vệ này.
Cho một suất cầu thủ bản địa trong đội hình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.